Kim Liên cũng đã cán tử vong em Vũ Đức Hậu, 18 tuổi, học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông Chu Văn An, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Tất cả những ai tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1A từ Đà Nẵng đi Bình Định đều kinh sợ với tốc độ của chiếc xe Ford Transit chở khách phóng nhanh vượt ẩu và được ví như hung thần xa lộ.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần phải tăng cường kiểm soát trên tuyến đường này, nhất là phải có biện pháp xử lý nghiêm hành vi vi phạm tốc độ đối với loại xe khách và các hành vi vi phạm khác trong khi tham gia giao thông.
Có như thế mới có thể ngăn chặn tội ác do các hung thần ô tô gây ra cho người dân.